Thông tin ban đầu, đối tượng bị bắt giữ là Lương Văn Toàn, sinh năm 1998, quê quán tại Lục Yên, Yên Bái và đang sống lang thang tại Hà Nội. Cũng trong ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Sóc Trăng đã mở phiên tòa lưu động xét xử sơ thẩm vụ án hình sự đối với bị cáo Hồ Hữu Phước, sinh năm 1991, trú tại tỉnh Sóc Trăng về hành vi giết người. Theo cáo trạng vào năm 2015, Hồ Hữu Phước kết hôn với chị Trần Cẩm Tiên.
Quá trình chung sống cả hai thường xuyên xảy ra mâu thuẫn.
Vào tháng 3 năm 2019, Tiên bỏ đi, không liên lạc với Phước.
Nghi ngờ chị ruột của Tiên là Trần Thị Thùy xúi giục Tiên bỏ mình.
Phước nhiều lần đến nhà chị Thùy kiếm chuyện gây dối rồi ra tay khiến chị Thùy tử vong.
Tại phiên tòa, Phước đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Xét thấy hành vi phạm tội của bị cáo là đặc biệt nghiêm trọng.
Hội đồng xét xử tuyên phạt Hồ Hữu Phước tù trung thân về tội giết người.
Đồng thời buộc bị cáo phải chịu trách nhiệm bồi thường cho gia đình bị hại.
Với số tiền trên 430 triệu đồng.
Một đường dây sản xuất tiêu thụ tiền giả vừa được công an tỉnh Quảng Ninh triệt phá.
Bắt giữ 9 đối tượng liên quan.
Cầm đầu đường dây này là Nguyễn Văn Đại và Hồng Tuấn Thành cùng chú tại tỉnh Nam Định.
Ban chuyên án đã khởi tố vụ án hình sự, thu giữ 40 triệu 500 nghìn đồng tiền giả.
Loại mệnh giá 500.000 đồng.
Ngoài ra, đường dây tội phạm này còn làm các loại giấy tờ giả như căn cước công dân.
Sổ đỏ, bằng tốt nghiệp đại học cao đẳng.
Ban chuyên án đã thu giữ toàn bộ trang thiết bị, máy móc trong dây chuyền sản xuất tiền giả.
Của các đối tượng này.
Liên quan tới thông tin tổ trật tự đô thị bắt giữ xe hàng hóa của tiểu thương buôn bán tự phát.
Xung quanh chợ đầu mối nông sản thực phẩm Hóc Môn rồi làm luật.
Công an huyện Hóc Môn, tp hcm đã tạm giữ Phan Ngọc Sơn, sinh năm 1983.
Và Nguyễn Trung Nghĩa sinh năm 1981 để điều tra về hành vi nhận hối lộ.
Công an huyện Hóc Môn phát hiện Nguyễn Trung Nghĩa là tổ trưởng tổ quản lý trật tự đô thị.
Của xã Xuân Thới Đông và Phan Ngọc Sơn, tổ viên có hành vi nhận tiền hối lộ.
Từ các tiểu thương vi phạm.
Lợi dụng việc quản lý trật tự đô thị, kiểm tra thu giữ xe hàng hóa của tiểu thương vi phạm.
Nghĩa và Sơn trao đổi riêng với người vi phạm để ra giá, trả tăng vật vi phạm sớm so với quy định.
Mỗi một trường hợp vi phạm, Nghĩa và Sơn nhận giá khác nhau tùy theo giá trị phương tiện tăng vật thu giữ.
Từ 500.000 đồng đến 3 triệu đồng.
Từ tháng 10 năm 2021 cho đến nay, Nghĩa và Sơn đã thu lợi bất chính số tiền hàng trăm triệu đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Tân Bình, tp Hcm cho biết vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và bắt tạm giam 5 đối tượng gồm Kim Nhân, Thạch Thi, Quách Văn Tuyến, Trần Hữu Phó, Phạm Trung Tính.
Về tội gây dối trật tự công cộng. Trước đó, Công an quận Bình Tân.
Trước đó, Công an quận Tân Bình nhận được trình báo của anh Nguyễn Anh Quân và anh Hoàng Công Minh.
Về việc bị một nhóm đối tượng lạ mặt chặn đường, dùng xà beng, xích sắt tấn công khiến anh Quân bị thương.
Công an quận Tân Bình nhanh chóng xác định và bắt giữ được 5 đối tượng này.
Tại cơ quan công an, các đối tượng thừa nhận hành vi đánh anh Quân.
Và anh Minh là do tranh giành địa bàn hành nghề rút hầm cầu.